Thưa quý vị, sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Công an.
Thành phố Hà Nội về triển khai thực hiện xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Đoàn công tác đã khảo sát thực tế tại công an phường Khương Trung ở quận Thanh Xuân và công an phường Phú La.
Ở quận Hà Đông. Đây là hai trong 13 công an phường mà thành phố Hà Nội lựa chọn để xây dựng đơn vị điển hình.
Kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị. Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá.
Cao sự chủ động và đồng tình với việc thành phố Hà Nội đã sớm rà soát, đánh giá tổng thể toàn diện 175 công an.
Phường trên địa bàn thành phố. Trong đó đã lựa chọn được 13 công an phường để triển khai xây dựng công an phường.
Điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị trong năm 2023 và lộ trình từng năm đến năm 2030.
Để tiếp tục thực hiện có hiệu quả, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu các đơn vị địa phương triển khai các giải pháp.
Đồng bộ, phù hợp với thực tiễn, đồng thời nhấn mạnh cần thống nhất nhận thức và xác định rõ việc xây dựng công an phường.
Điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị có vai trò rất quan trọng, là cơ sở tiền đề để xây dựng.
Một xã hội trật tự, kỷ cương, văn minh, hiện đại. Do đó, đây là trách nhiệm của cấp ủy, chính quyền các cấp.
Các ngành của cả hệ thống chính trị và toàn dân, trong đó lực lượng công an làm tham mưu, nòng cốt.
Chiều qua tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức phiên họp ban soạn thảo tổ biên tập dự án luật căn cước.
Công dân sửa đổi, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì phiên họp.
Tại phiên họp, các đại biểu đã nghe công bố quyết định thành lập ban soạn thảo tổ biên tập dự án luật.
Căn cước công dân sửa đổi. Theo đó, ban soạn thảo dự án luật gồm 23 thành viên do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng ban.
Việc xây dựng luật căn cước công dân sửa đổi nhằm phục vụ phát triển kinh tế, xã hội, nghiên cứu.
Triển khai việc ứng dụng các tính năng của chip điện tử trên thẻ căn cước công dân đối với các lĩnh vực.
Tài chính, ngân hàng và một số lĩnh vực phát triển kinh tế xã hội khác.
Về người được cấp thẻ căn cước công dân, dự thảo luật bổ sung quy định về quản lý cấp thẻ căn cước công dân.
Cho công dân Việt Nam dưới 14 tuổi và cấp giấy chứng nhận căn cước cho người gốc Việt Nam để đảm bảo quyền lợi ích.
Chính đáng của họ và phục vụ công tác quản lý nhà nước, phát huy tiện ích giá trị của thẻ căn cước công dân.
Trong hoạt động của chính phủ số, xã hội số.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh việc sửa đổi luật căn cước công dân.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ của đề án 06 về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Dự án luật căn cước công dân sửa đổi đã được cơ quan chủ trì soạn thảo, phối hợp với các bộ ngành.
Xây dựng theo đúng quy định luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Nghiên cứu, tiếp thu giải trình, lấy đầy đủ ý kiến tham gia của các cơ quan tổ chức cá nhân trong quá trình lấy ý kiến về dự thảo luật.
Và ý kiến của các đại biểu tại cuộc họp, xây dựng hoàn thiện báo cáo tổng hợp, giải trình, tiếp thu ý kiến.
Đồng thời sớm hoàn chỉnh dự thảo luật theo quy định.
Tin chúng tôi vừa thực hiện, sáng nay, Tỉnh ủy Đắk Nông đã tổ chức tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Tham dự hội nghị về phía Trung ương có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Về phía tỉnh Đắk Nông có các đồng chí Bí thư Tỉnh ủy Ngô Thanh Danh và lãnh đạo các sở, ban, ngành địa phương.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận và biểu dương sự nỗ lực.
Cố gắng cùng những kết quả đạt được của Đảng bộ tỉnh Đắk Nông trong việc thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 thời gian qua.
Nhân dịp này, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã gửi lời cảm ơn đến Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Nông đã lãnh đạo.
Chỉ đạo, quan tâm đến lực lượng công an trong việc thực hiện nhiệm vụ chiến lược bảo vệ an ninh Tổ quốc, đảm bảo an ninh, trật tự, an toàn xã hội.
Thực hiện tốt nhiệm vụ được Đảng và nhân dân giao phó, đồng thời nhấn mạnh tầm quan trọng của chiến lược bảo vệ Tổ quốc và cho biết.
Nhiệm vụ được đề ra tại Nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 là bảo vệ Đảng, bảo vệ sự lãnh đạo của Đảng, chế độ xã hội và bảo vệ nhân dân.
Phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân trong bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ nền tảng văn hóa, giữ gìn bản sắc truyền thống và giao lưu, học hỏi văn hóa thế giới.
Nâng cao tiềm lực kinh tế, củng cố tiềm lực quốc phòng, xây dựng lực lượng vũ trang nòng cốt, xây dựng công tác đối ngoại, đẩy lùi những nguy cơ về quốc phòng an ninh, xây dựng khu vực ổn định, phát triển.
Đối với tỉnh Đắk Nông, Đại tướng Tô Lâm đánh giá đây là một tỉnh biên giới nằm trong khu vực chiến lược quốc gia, có vị trí quốc phòng, an ninh vô cùng quan trọng.
Tuy điều kiện kinh tế xã hội còn nhiều khó khăn, cùng với bối cảnh thế giới và trong nước có nhiều tác động, nhưng trong 10 năm qua, Tỉnh ủy Đắk Nông đã tổ chức triển khai có hiệu quả nghị quyết Trung ương 8.
Trong quá trình triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 8, tỉnh Đắk Nông vẫn còn một số hạn chế, khuyết điểm.
Đồng chí Tô Lâm đề nghị tỉnh sớm có giải pháp khắc phục trong thời gian tới.
Trước hết là ổn định kinh tế xã hội, nâng cao đời sống người dân, từ đó nâng cao nhận thức của nhân dân trong nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dịp này, nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới đã được tuyên dương, khen thưởng.
Hôm nay tại Công an tỉnh Thừa Thiên Huế, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác nghỉ dưỡng trong Công an Nhân dân năm 2023.
Tham dự và chỉ đạo hội nghị có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến khẳng định nghỉ dưỡng là chế độ đãi ngộ đặc biệt của ngành công an đối với cán bộ chiến sĩ và thân nhân cán bộ chiến sĩ nhằm phục hồi, nâng cao sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ, động viên khích lệ cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác, nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đánh giá cao những thành tích và kết quả đạt được trong công tác nghỉ dưỡng năm hai nghìn.
Đồng thời, đồng chí yêu cầu trong thời gian tới, các đơn vị cần tập trung triển khai thực hiện có hiệu quả đề án sắp xếp phát triển hệ thống nhà khách, nhà nghỉ dưỡng trong Công an Nhân dân đến năm 2030 nhằm tạo đột phá cho công tác nghỉ dưỡng.
Dịp này, Bộ Công an đã trao bằng khen cho 8 tập thể và 15 cá nhân.
Cục Hậu cần trao giấy khen cho 42 cá nhân đã có những thành tích cao trong công tác nghỉ dưỡng năm 2022. Sáng nay tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Bộ Công an tổ chức đón nhận huấn luyện 15.233 công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân, chiến sĩ mới thuộc công an các địa phương của 61 trên 63 tỉnh thành phố. Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ
Đối với những chiến sĩ nghĩa vụ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động giao cho 10 trung đoàn và hai trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ tổ chức tiếp nhận, huấn luyện tại 16 địa điểm trên cả nước.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động thực hiện nghiêm túc trong công tác rèn cán luyện quân, lấy kỷ luật kỷ cương là nền tảng để huấn luyện chiến sĩ.
Đối với các đồng chí chiến sĩ mới phải nêu cao tinh thần trách nhiệm, khắc phục mọi khó khăn thử thách, nhanh chóng.
Luyện tác phong của lực lượng vũ trang, nghiêm túc chấp hành mọi chế độ học tập, sinh hoạt, công tác, điều lệnh, kỷ luật công an nhân dân và mệnh lệnh của chỉ huy.
Cũng trong sáng nay, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức phát động Tết trồng cây vì một Việt Nam xanh Xuân Quý Mão 2023.
Đây là hoạt động thiết thực của cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động hưởng ứng chương trình trồng 1 tỷ cây xanh giai đoạn 2021-2025 vì một Việt Nam xanh do Thủ tướng phát động.
Góp phần xây dựng đất nước ta mãi mãi xanh tươi và bền vững.
Đồng thời thực hiện chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về mục tiêu mỗi cán bộ chiến sĩ trồng ít nhất từ 1 đến 3 cây xanh.
Sáng nay, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động đã tổ chức lễ khai giảng khóa huấn luyện công dân thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân năm 2023 và phát động Tết trồng cây vì một Việt Nam xanh.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Tại tỉnh Quảng Nam, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ và Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 1.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tiếp nhận và huấn luyện 1.697 chiến sĩ mới đến từ 10 tỉnh miền Trung.
Đây là những công dân đủ điều kiện về độ tuổi, sức khỏe, trình độ văn hóa và lý lịch được công an các tỉnh tuyển chọn.
Trong vòng 3 tháng, các chiến sĩ mới sẽ được đào tạo, huấn luyện những nội dung cơ bản về kiến thức chính trị, pháp luật, nghiệp vụ cơ sở.
Điều lệnh công an nhân dân, kỹ năng chiến thuật quân sự, bắn súng bộ binh, chiến đấu của cảnh sát cơ động, võ thuật công an nhân dân.
Cũng trong sáng nay, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ tại tỉnh Bình Định đã tổ chức lễ khai giảng.
Khóa huấn luyện công dân thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân năm 2023 cho 710 tân binh đến từ 14 tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên, Nam Trung Bộ và Đông Nam Bộ.
Sau lễ khai giảng, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã phát động trồng 5.000 cây xanh trong khuôn viên và các khu vực bãi tập luyện của trung đoàn.
Tại phường Minh Thành, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc đã tổ chức lễ khai giảng.
Khóa huấn luyện công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân 2023.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc được lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động giao chỉ tiêu huấn luyện 1.777 công dân được tuyển chọn.
Theo chỉ tiêu của công an 12 tỉnh thành phố trực thuộc địa bàn vùng Đông Bắc.
Trên cơ sở chỉ tiêu huấn luyện được giao, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc đã giao cho 3 tiểu đoàn tiếp nhận huấn luyện tại tỉnh Quảng Ninh.
Trong thời gian 3 tháng, hơn 1.600 chiến sĩ thuộc lực lượng cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ và công an các tỉnh.
Đồng Nai, Bình Phước, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu, Long An, Tây Ninh, Tiền Giang và Bến Tre.
Sẽ được học và huấn luyện những nội dung cơ bản về chính trị, nghiệp vụ pháp luật, điều lệnh công an nhân dân.
Quân sự, võ thuật và bắn súng, nghiệp vụ cảnh sát cơ động, các nội dung bảo vệ mục tiêu, vũ trang canh gác tuần tra.
Giải tán đám đông gây dối an ninh trật tự, bạo loạn theo chức năng nhiệm vụ của cảnh sát cơ động và chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ cũng như các chương trình huấn luyện ngoại khóa của ngành công an.
Thưa quý vị, ứng xử trên không gian mạng sao cho văn minh là vấn đề đang nhận được sự quan tâm của đông đảo người dân.
Đây cũng là nội dung được đề cập trong tiểu mục Xây dựng nền văn hóa bản sắc Việt Nam hôm nay.
Mời quý vị cùng theo dõi.